Về phần mình, Nga vừa nêu lại quan điểm trong việc nối lại đàm phán với Ukraine.
Theo đó, Moscow cho rằng dự thảo của thỏa thuận hòa bình được đưa ra vào tháng 3 năm 2022.
Có thể là cơ sở để hai nước nối lại đàm phán, với điều kiện là mọi cuộc thảo luận phải dựa trên tình hình thực tế.
Người phát ngôn Điện Kremlin Dmitry Peskov cho biết, trong cuộc gặp với Tổng thống Belarus Alexander Lukashenko hôm 11 tháng 4.
Tổng thống Putin khẳng định Moscow ủng hộ việc nối lại đàm phán với Ukraine.
Tuy nhiên, ông lưu ý rằng các cuộc đàm phán không được nhằm mục đích áp đặt bất kỳ kế hoạch nào không liên quan đến tình hình thực tế.
Cũng theo ông Peskov, các thỏa thuận Istanbul, dự thảo hiệp ước hòa bình mà Nga và Ukraine đã thảo luận hồi tháng 3 năm 2022.
Có thể đóng vai trò là cơ sở để nối lại các cuộc đàm phán, mặc dù đã có nhiều thay đổi kể từ đó.
Ông cũng cho biết Điện Kremlin không cảm thấy phía Ukraine sẵn sàng đàm phán với Nga.